Lớn, nhiều người đã bị thương và được đưa đi cấp cứu. Ghi nhận của phóng viên INTV. Trong khi mọi người ngồi uống nước tại kiosk số 10 tòa nhà HH3A khu chung cư Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Vào thời điểm này, sau khi nhận bưu phẩm, nam thanh niên ngồi tại quán nước đã mở hộp đựng quà thì bất ngờ phát nổ khiến nhiều người bị thương. Bà Hương, chủ quán nước, bị thương nhẹ kể lại sự việc. Đang cúi xuống bàn rửa cốc một cái thì cô thấy ngang ngang cô này ở dưới này có một cái chú ngồi đấy thì chú sột soạt sột soạt cái túi ni lông, thì cô mới nhìn ra thì cô thấy chú cầm một cái túi ni lông đen.
Thế bên trong cái túi đấy thì nhìn thấy cảm giác có một cái hình như cái hộp hình chữ nhật bên trong cái túi.
Thì nghe thấy sột soạt cái thì thôi cô lại quay xuống cô rửa.
Thì vừa quay xuống rửa cái thì người bùm cái nổ luôn.
Thì cô thấy coi như là mắt mũi mình hoa hết cả lên rồi.
Coi như là tối sầm mắt lại, không nhìn thấy gì nữa.
Thấy lổ bụp phát hai lần, bụp xong lại bụp phát nữa.
Hai lần liên tiếp.
Vào cổ và một người bị thương vào tay.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, người dân đã gọi xe cứu thương đến hiện trường và đưa người bị thương đến bệnh viện cấp cứu.
Anh Vinh, nhân viên một quán ăn đối diện với nơi xảy ra vụ nổ, bị thương tại tay và ngực.
Sau khi được nhân viên y tế chăm sóc, anh đã được đưa về nhà điều trị và chia sẻ.
Tôi ở trong nhà thì đi ra để dọn dẹp cho khách họ ăn này thì dọn bê bát vào thì ấy.
Thì vừa cúi xuống thì nghe tiếng nổ.
Nhìn sang thì thấy anh kia.
Tay lắc lắc thì chảy máu thì.
Cuối cùng mình nghe đau thì nhìn lại thì mình cũng bị chảy máu.
Thế là đi luôn, đi ra viện luôn.
Họ kiểm tra xong thì có thì họ khâu.
Tầm khoảng bên này 4 múi, bên này 3 múi.
Ở ngực thì họ gắp ra một miếng nhỏ.
Hình như là miếng chì nhỏ thôi.
Thưa quý vị, sau khi xảy ra sự việc, Công an quận Hoàng Mai đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Để niêm phong cũng như điều tra lấy lời khai.
Những nhân chứng về vụ việc này.
Đến đầu giờ chiều, công an quận Hoàng Mai vẫn có mặt tại hiện trường.
Để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc.
Vụ nổ khiến 5 người bị thương.
Hiện tại, hai nạn nhân bị thương nặng vẫn đang được cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Xe ô tô đâm nhau liên hoàn khiến giao thông bị ách tắc cục bộ.
Nhiều người bị hoảng loạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 17 giờ chiều qua tại tuyến quốc lộ 18.
Đoạn đi qua khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã va chạm với xe ô tô con chạy hướng ngược lại.
Sau khi xảy ra tai nạn, xe ô tô con, xe trộn bê tông và xe khách loại nhỏ.
Đang đi ở phía sau đã va chạm với hai phương tiện trên.
Mặc dù không có thương vong, nhưng vụ tai nạn đã khiến khu vực khu công nghiệp Quế Võ bị ách tắc.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã có mặt kịp thời.
Để điều tiết phân luồng giao thông.
Đến gần 19 giờ, hiện trường vụ tai nạn được giải tỏa.
Theo dự báo thời tiết thì trong 7 ngày tới, miền Trung bắt đầu mùa mưa.
Tây Nguyên và Đông Nam Bộ đề phòng bọ xít muỗi gây hại cà phê và chè, thán thư, rệp các loại gây hại hồ tiêu.
Trong 7 ngày tới trên Biển Đông ít có khả năng bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Nhưng rãnh áp thấp đi ngang qua Bắc miền Trung nên vẫn còn gây thời tiết xấu ở khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có nơi mưa to, cần đề phòng rông lốc và gió giật mạnh từ giữa đến cuối tuần sau.
Do mưa kéo dài hết đợt này đến đợt khác nên lũ trên các sông ở khu vực này vẫn còn nguy hiểm.
Từ mức báo động 2 đến báo động 3. Nhiều vùng có thể vẫn còn ngập sâu và bị chia cắt do lũ.
Vùng núi có thể xảy ra lũ quét và sạt lở.
Trong 7 ngày tới, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long được dự báo sẽ tiếp tục lên.
Sau đó lên nhanh theo đợt triều cường rằm tháng 8 âm lịch.
Tình hình sâu bệnh gây hại cần tập trung chú ý theo dõi.
Ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Đông là dày nâu và dày lưng trắng.
Bệnh lem lép hạt trên lúa hè thu, lúa mùa giai đoạn đồng trổ chín.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Phương Liên, sinh năm 1947, hộ khẩu thường trú tại 16 trên 35 Bãi Vượt.
Xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Đức Nguyên.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, thị trấn Xuân Trường, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cũng phạm tội cưỡng đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Nguyễn Kiên Trung, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 46B Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.